Trong khuôn khổ Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2019, tối ngày 13 tháng 5 tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, xã Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2019 đã tổ chức Đại lễ Hoa Đăng cầu nguyện hòa bình thế giới.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự buổi lễ.
Phát biểu tại Đại lễ Hoa Đăng, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng khi Việt Nam được đón đông đảo các đại biểu, Phật tử đến từ nhiều quốc gia trên toàn thế giới.
Để tôn vinh giá trị cao quý của đạo Phật nhân dịp đại lễ Vơ Sát năm 2019.
Phó Thủ tướng kêu gọi các Phật tử có mặt hôm nay cùng với người dân trên toàn thế giới hãy cùng thắt chặt hữu nghị hợp tác, tình yêu thương.
Phát huy giá trị của đạo Phật trong cuộc sống hôm nay, cùng chung tay xây dựng hòa bình.
Góp phần giải quyết thách thức mà chúng ta đang đối mặt, ngăn chặn, giải quyết xung đột, giảm đói nghèo.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh mong muốn người dân và Phật tử Việt Nam tiếp tục phát huy những tinh hoa của đạo Phật.
Làm giàu kho văn hóa của Việt Nam, thực hiện tốt chính sách, pháp luật về tín ngưỡng, tôn giáo và đóng góp xây dựng đất nước Việt Nam tươi đẹp, hòa bình, phát triển bền vững.
Đại lễ Hoa đăng cầu nguyện hòa bình thế giới là một trong những nghi thức văn hóa rất đặc biệt của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, với sự kết hợp hài hòa của Phật giáo ba miền Nam.
Trung Bắc, thể hiện tinh thần bình đẳng, hòa hợp giữa các tông phái Phật giáo, cũng là bức thông điệp chính yếu gửi đến thế giới những gì tốt đẹp nhất.